Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình nhân dân.
Thưa quý vị, dưới tác động của không khí lạnh còn sót lại, lúc này ở Bắc Bộ trời khá nhiều mây nhưng không có mưa.
Tuy nhiên, sương mù che phủ nhiều nơi với mức nhiệt tương đối dễ chịu, phổ biến vào khoảng 18 đến 21 độ ở khu vực vùng núi và từ 22 đến 24 độ ở khu vực đồng bằng.
Sau 9 giờ sáng, trời bắt đầu vỡ mây và chuyển nắng, nhiệt độ vì thế sẽ tăng nhanh.
Ở các tỉnh như Lai Châu, Lào Cai, Yên Bái, Sơn La hay Hòa Bình, nhiệt độ sẽ trong khoảng từ 30 đến 32 độ.
Còn các khu vực khác của Bắc Bộ, nhiệt độ từ 29 đến 31 độ.
Ngày cuối tuần ở tất cả các tỉnh thành miền Trung cũng diễn ra trong tình trạng thời tiết tốt, không nơi nào có mưa.
Một dọc từ Thanh Hóa trở vào cho đến Bình Thuận trong ngày hôm nay đều có nắng và nhiệt độ thì đồng loạt duy trì ở mức từ 30 đến 32 độ.
Ở Tây Nguyên trong ngày hôm nay trời vẫn tạnh ráo và nắng nhiều.
Vì thế, nhiệt độ trong ngày hầu hết có mức từ 28 đến 31 độ, cục bộ một số điểm có nhiệt độ cao hơn.
Tuy nhiên ở các tỉnh Nam Bộ, mưa lại có xu hướng gia tăng hơn trong ngày hôm nay.
Nguyên nhân là do tác động của đới gió đông và rãnh thấp xích đạo có trục khoảng 5 bảy độ vĩ Bắc.
Vì thế chiều và tối nay, Nam Bộ sẽ có mưa ở mức giải rác.
Riêng khu vực miền Tây có thể có mưa vừa, mưa to và dông, kèm theo đó là lốc xoáy và gió giật mạnh nên người dân các khu vực này cũng cần hết sức lưu ý.
Do có mưa nên nền nhiệt ngày hôm nay ở Nam Bộ phổ biến trong khoảng từ 29 đến 32 độ.
Trên biển, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Đông Bắc ở mức cấp 4, cấp 5. Còn ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió Đông Bắc ở mức cấp 5.
Thời tiết nhìn chung tiếp tục thuận lợi cho việc lưu thông hàng hải, khai thác ngư trường của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.